Do ảnh hưởng của cơn bão số 3 gây mưa lớn trên diện rộng, nhiều tuyến đường tại thành phố Hải Dương bị ngập sâu 40 đến 50 cm.
Tuy chưa thấy ngập úng nghiêm trọng như trận mưa tháng 6 năm 2015, nhưng với lượng mưa khoảng gần 100 mm.
Nhiều tuyến đường và khu dân cư ở thành phố Hải Dương đến chiều nay vẫn còn ngập nước từ 30 đến 40 cm.
Nhiều cây lớn và biển quảng cáo bị giật đổ do gió lớn.
Các hồ điều hòa như hồ Bạch Đằng, hồ Máy Sứ, nước dâng khá cao.
Nếu mưa lớn kéo dài, nguy cơ gây ngập úng trên diện rộng ở thành phố là rất lớn.